Sau 5 năm thực hiện chỉ thị 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với tín dụng chính sách xã hội, được sự quan tâm của cấp ủy chính quyền địa phương các cấp.
Cùng với sự phối hợp chặt chẽ có hiệu quả của các tổ chức chính trị xã hội.
Hoạt động tín dụng ưu đãi tại huyện miền núi đã có bước đột phá, góp phần trong công tác an sinh xã hội.
Và xây dựng nông thôn mới làm thay đổi diện mạo miền Tây của Nghệ An.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Năm 2014, thông qua tổ vay vốn của Hội Nông dân xóm Đại Thành do Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Quỳ Hợp ủy thác.
Gia đình ông Trương Văn Hoạt được bình xét cho vay vốn 30 triệu đồng để đầu tư phát triển mô hình tổng hợp.
Trồng rừng, chăn nuôi bò, đào ao nuôi cá.
Đầu năm 2019, gia đình ông tiếp tục được vay 50 triệu đồng để đầu tư phát triển cây cam. Năm 2014 là được vay bên hộ nghèo, bên chính sách là được 30 triệu đồng. Là về có mua bò, có mua một cặp bò rồi là về cuối năm 2015 là sinh sản được một con, rồi 2016 là cái đẻ, rồi đến 2017 rồi là bán trả đi một số.
Có thể khẳng định sau 5 năm triển khai thực hiện chỉ thị 40.
Huyện Quỳ Hợp đã phát huy được cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Tạo sự chuyển biến rõ nét, thực sự góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo.
Bảo đảm an sinh xã hội, phát triển kinh tế và xây dựng nông thôn mới miền Tây Nghệ An.